Chiều tối ngày 24 tháng 1, trong khuôn khổ chương trình dự hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Ấn Độ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Tổng thống Ram Nath Kovind đã được nhân dân Ấn Độ bầu vào vị trí quan trọng.
Bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Tổng thống, Ấn Độ sẽ giành được nhiều thành tựu quan trọng trong thời gian tới.
Tổng thống Ramnath Kovind khẳng định coi Việt Nam là một trụ cột quan trọng trong chính sách hành động hướng đông của Ấn Độ.
Trong cương vị mới sẽ nỗ lực tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Trên nền tảng các kết quả đạt được giữa hai nước sau hơn 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ấn Độ tiếp tục giúp Việt Nam đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao và cung cấp các gói hỗ trợ phát triển.
Tín dụng ưu đãi trên nhiều lĩnh vực, phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc.